Truyền hình Công an Nhân dân. Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 18 tháng 5.
Việt Nam có thêm 86 ca mắc COVID-19, trong đó có một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Đà Nẵng.
Ca mắc được ghi nhận ở trong nước: Bắc Giang 63 ca, Hà Nội 6 ca, Điện Biên 4 ca, Bắc Ninh 3 ca.
Hải Dương 3 ca, Đà Nẵng 2 ca, Bệnh viện K cơ sở Tân Triều 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Hưng Yên 1 ca, Hà Nam 1 ca.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh là bệnh nhân số 4397 nam, 67 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Từ nước ngoài nhập cảnh vào tỉnh Bình Định ngày 16 tháng 5 và được cách ly tại Đà Nẵng sau khi nhập cảnh.
Ca ghi nhận ở trong nước thì có 44 ca mắc mới trong khu cách ly và 41 ca mắc mới trong khu vực được phong tỏa.
Các ổ dịch mới.
Và trước diễn biến của dịch Covid-19 phức tạp tại tỉnh Bắc Giang, sáng ngày hôm nay.
Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến với tỉnh Bắc Giang và Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch bệnh.
Các chuyên gia nhận định tình hình dịch tại Bắc Giang diễn biến phức tạp.
Dịch xuất hiện ở khu công nghiệp với tâm dịch là công ty Hosiden.
Ngoài ra, yếu tố dịch tễ khu công nghiệp là môi trường tập trung đông người, chủng virus lây lan nhanh.
Qua điều tra, lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho thấy dịch không dừng lại ở tâm dịch này mà bắt đầu lây từ công ty này sang công ty khác.
Từ khu công nghiệp này sang khu công nghiệp khác, đặc biệt có khả năng sẽ gây hệ lụy lớn cho cộng đồng.
Vì mối quan hệ dịch tễ khăng khít giữa công nhân và cộng đồng dân cư.
Những ngày qua, với sự hỗ trợ chi viện của một số tỉnh, Bộ Y tế, Bắc Giang đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ công nhân ở 4 khu công nghiệp có nguy cơ cao.
Đồng thời chuyển sang xét nghiệm sàng lọc diện rộng tại các khu vực tập trung nhiều nhà trọ của công nhân.
Tuy nhiên hiện vẫn còn 70.000 mẫu đã lấy nhưng chưa được xét nghiệm.
Vì vậy, các chuyên gia đề nghị Bắc Giang cần đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm và triển khai xét nghiệm mẫu gộp để khẩn trương truy vết khoanh vùng dịch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, nếu một khu công nghiệp dừng sản xuất, ảnh hưởng rất lớn đến kinh tế của đất nước.
Vì vậy cần áp dụng mọi biện pháp để vừa đảm bảo quản lý dịch tốt, vừa tiếp tục sản xuất.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông điều hành lắp toàn bộ camera cho từng phòng tại khu vực cách ly tập trung để quản lý giám sát.
Bên cạnh đó, cần linh hoạt trong vấn đề giãn cách, cách ly xã hội theo chỉ thị 16, tham khảo những địa phương trước đó để có cách làm phù hợp.
Còn tại Hải Phòng, ngay khi xác định một giáo viên trường Trung học phổ thông Ngô Quyền dương tính với virus SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng thành phố đã tiến hành phong tỏa trường học, nhiều tổ dân phố cùng các điểm mà ca bệnh này từng đến.
Từ đêm ngày 17 tháng 5, lực lượng chức năng đã phong tỏa tổ dân phố thuộc ngõ 10 đường Phan Chu Trinh.
Phường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng y tế đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp có liên quan.
Tổ dân phố này có khoảng 30 hộ dân với gần 100 nhân khẩu.
Ngõ 58 đường Nguyễn Đức Cảnh, phường Cát Giải, quận Lê Trân cũng được lập rào chắn, đặt biển ngay tại khu vực đầu ngõ.
Tại trường Trung học phổ thông Ngô Quyền, ngành y tế cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm đối với các giáo viên, nhân viên của trường.
Xe cứu thương cũng đã được điều đến để phục vụ công tác lấy mẫu truy vết, cách ly tập trung.
Ngoài ra, một số điểm mà ca bệnh từng đến cũng đã được phong tỏa để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan tới ca bệnh vừa được phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh, thông tin từ ngành y tế thành phố cho biết.
Đến nay, nhà chức trách vẫn chưa xác định được nguồn lây của bệnh và bệnh nhân này sinh sống trong khu dân cư Sunview Town, phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức.
9 ngày trước đó, hôm 9 tháng 5, nam bệnh nhân 35 tuổi trong diện được lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên tại những điểm tập trung đông người.
Cùng với người này có nhóm 200 người khác sinh sống tại trung cư Sunview Tower.
Thời điểm đó, tất cả các mẫu xét nghiệm đều có kết quả âm tính và gần đây bệnh nhân này có biểu hiện sốt nên đã tới một bệnh viện trên địa bàn thành phố Thủ Đức để thăm khám.
Và cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cơ quan chức năng đã vào cuộc thực hiện các phương án khẩn cấp phòng chống dịch.
Có 4 người nhà bệnh nhân tiếp xúc là F1 đã được chuyển đến khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Đồng thời khoanh vùng các trường hợp tiếp xúc F1, F2 để cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Đến trưa nay, lực lượng công an, dân quân tự vệ đã có mặt thực hiện các biện pháp phong tỏa tạm thời Block A trung cư này.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu tạm dừng các hoạt động giao nhận, vận chuyển hàng bằng xe thô sơ.
Xe gắn máy, tạm dừng các hoạt động xe ôm, lái xe công nghệ taxi và tổ chức xét nghiệm miễn phí cho các tài xế để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Sau khi thành phố Đà Nẵng có thông báo tạm dừng tất cả các hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng xe thô sơ, xe gắn máy, hoạt động taxi, Grab, shipper.
Vào ngày 17 tháng 5, chính quyền địa phương các quận huyện đã nhanh chóng rà soát, lập danh sách và yêu cầu tất cả lái xe của các dịch vụ nêu trên.
Đến cơ sở y tế nơi thường trú.
Lưu trú để khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2. Thực hiện theo sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà cũng như tất cả các văn bản kế hoạch về triển khai thực hiện cái công tác xét nghiệm cho Grab, xe thồ và shipper và các hộ dân trên địa bàn phường. Thì trên tinh thần đó thì Ủy ban nhân dân phường cũng đã triển khai đồng bộ đến từng khu vực, khu dân cư, tổ dân phố và tổ Covid cộng đồng để thông báo cho người dân đến tại tất cả các điểm xét nghiệm trên địa bàn phường Thọ Quang. Sau khi
Tiếp nhận công văn thì chúng tôi triển khai và lấy danh sách và rà soát lấy số điện thoại cụ thể từng đối tượng đến để phục vụ cho công tác xét nghiệm.
Và hiện nay thì sau khi có kết quả xét nghiệm rồi thì chúng tôi lại báo lại về lại khu vực dân cư, tổ Covid cộng đồng để họ thông báo lại cho hộ dân là đã có kết quả về âm tính.
Và hiện nay thì theo tinh thần chủ trương chung thì của thành phố thì đã tạm dừng rồi, đã tạm dừng Grab shipper rồi.
Cho nên là tinh thần thì chúng tôi có mẫu xét nghiệm.
Có kết quả xong là chúng tôi báo trực tiếp ngay cho tổ Covid cộng đồng để tổ Covid cộng đồng thông báo lại cho hộ dân để họ nắm được kết quả của từng hộ.
Khi hết thời gian tạm dừng các hoạt động này, các tài xế có kết quả xét nghiệm âm tính mới được phép hoạt động trở lại.
Đây là công việc tiếp xúc với rất nhiều người.
Vì vậy, việc xét nghiệm là rất cần thiết để đảm bảo an toàn cho những người làm dịch vụ cũng như người dân trên toàn thành phố, hạn chế lây lan dịch bệnh.
Lấy mẫu xét nghiệm này thì cho người dân là được yên tâm hơn rất nhiều.
Việc thứ nhất là trong gia đình, sau đó là xã hội.
Còn công việc chú đi làm thì cũng tiếp xúc cũng rất nhiều người.
Cho nên thành ra là địa phương tổ chức một cuộc này là rất là tốt cho bà con nhân dân của trong phường Thọ Quang.
Khi mà được xét nghiệm cái Covid này thì mình rất an tâm.
Nói chung là cái sự an tâm trong mình cũng như là cho cộng đồng.
Và coi như lỡ nhưng nó có một cái gì đó thì người ta phát hiện ra sớm hơn.
Và để là không lây lan.
Ra cho cộng đồng.
Đó là cái điều rất tốt.
Ngoài ra, các dịch vụ bưu chính chuyển phát theo giấy phép bưu chính.
Thông báo xác nhận hoạt động bưu chính do cơ quan có thẩm quyền cấp được phép hoạt động bình thường.
Thành phố Đà Nẵng sẽ quản lý xử phạt nghiêm các trường hợp bưu tá, nhân viên doanh nghiệp bưu chính.
Chuyển phát lợi dụng nội dung này để nhận đơn ngoài qua các ứng dụng giao hàng công nghệ.
Sở Y tế Hà Nội vừa có quyết định về việc đình chỉ.
Hoạt động khám bệnh chữa bệnh đối với phòng khám đa khoa Hồng Ngọc 2.
Có địa chỉ tại tòa nhà 70 tầng Keangnam Hà Nội Landmark Tower E6.
Khu đô thị Cầu Giấy Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lý do phòng khám này bị đình chỉ là chưa đảm bảo công tác phân luồng.
Sàng lọc người bệnh nghi nhiễm COVID-19 theo chỉ định của Bộ Y tế.
Phòng khám không được hoạt động khám bệnh chữa bệnh tự kể từ ngày 14 tháng 5.
Và chỉ được tiếp tục hoạt động khi khắc phục được hết các tồn tại.
Được Sở Y tế giám sát lại đủ các điều kiện và cho phép bằng văn bản.
Như vậy là đến nay có 12 cơ sở khám chữa bệnh vi phạm công tác phòng chống dịch của Hà Nội.
Đã bị đình chỉ và thu hồi giấy phép.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Một lô hàng gồm 15 tấn găng tay phế thải nhập khẩu từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Vừa được Hải quan tp Hồ Chí Minh phát hiện vào chiều ngày 17 tháng 5 tại cảng Cát Lái.
Vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Lô hàng nhập khẩu từ Trung Quốc gồm một container do công ty trách nhiệm hữu hạn VHC Global.
Có địa chỉ tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đứng tên trên tờ khai nhập khẩu.
Theo khai báo của doanh nghiệp trên tờ khai, hàng hóa gồm gần 15 tấn găng tay gia dụng bằng cao su sử dụng trong gia đình.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tế, lực lượng hải quan thành phố Hồ Chí Minh phát hiện toàn bộ găng tay chứa trong container.
Là hàng để rời, nhầu nát, mốc meo, hoen ố, không nhãn hiệu, được đóng trong hàng trăm bao tải.
Nhiều khả năng đây là găng tay y tế đã qua sử dụng.
Theo cơ quan chức năng, trong thời điểm dịch bệnh như hiện nay, việc nhập khẩu lô hàng găng tay này sẽ rất là nguy hiểm.
Vì đây là dụng cụ phòng chống dịch nên rất dễ là nguồn lây lan dịch bệnh vào trong nước nếu không được phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can bổ sung.
Về tội cố ý gây thương tích đối với Võ Trí Tâm.
Tuổi, ngụ tại xã Nam Yên, huyện An Biên.
Tâm là đối tượng đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích và một tiền sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021, Tâm cùng với người em ruột là Võ Trí Lợi 32 tuổi, ngụ cùng địa phương đã bị công an huyện An Biên khởi tố bắt tạm giam.
Về tội gây dối trật tự công cộng, nhưng Lợi đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Theo kết quả điều tra, ngày 25 tháng 12, Công an xã Nam Yên đã phát hiện người thanh niên là bạn của Tâm điều khiển xe mô tô của Tâm.
Vi phạm luật giao thông đường bộ nên đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Đến chiều tối ngày 29 tháng 12 năm 2020, sau khi nhậu say, Tâm đã rủ em ruột là Võ Trí Lợi.
Mang theo hung khí đến trụ sở công an xã Nam Yên để đòi lại chiếc xe máy đang bị công an tạm giữ.
Nghe ồn ào, thượng sĩ Lê Bảo Trung đã nhanh chóng chạy ra xem thì bất ngờ bị Tâm và Lợi chặn đánh.
Đại úy Nguyễn Bảo Thịnh, Phó trưởng công an xã chạy ra can ngăn thì bị Tâm dùng dao rượt theo chém trúng vào vùng lưng gây thương tích.
Được mọi người can ngăn nên Tâm và Lợi đã lấy chiếc xe máy vi phạm giao thông đang bị tạm giữ tại trụ sở công an xã trở về nhà.
Chưa dừng lại ở đó, khoảng 15 phút sau, hai đối tượng này tiếp tục quay trở lại trụ sở công an xã, dùng dao rượt chém ba đồng chí công an xã đang trong ca trực.
Đồng thời đập phá làm hư hỏng nhiều tài sản rồi mới bỏ về.
Với hành vi côn đồ xem thường pháp luật, ngay khi gây án, Tâm đã bị công an huyện An Biên bắt giữ, còn Lợi bỏ trốn khỏi địa phương cho đến nay.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Việt Trung, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại khu 9 xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ. Và đối tượng Bùi Quốc Việt, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, da ngăm đen và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.